Truyền thông Nga vừa lên tiếng cáo buộc tổ hợp tên lửa phòng không S-300 của Ukraine đã bắn nhầm vào một chiếc máy bay chiến đấu của Romania.
Vụ việc diễn ra cách đây vài ngày, tuy nhiên, thông tin về việc chiếc tiêm kích MiG-21 của không quân Romania bị phá hủy đến nay mới được xác nhận.
Theo một số thông tin, tình hình Ukraine căng thẳng do cuộc chiến đang diễn ra với Nga.
Vì vậy, không quân Romania đã điều máy bay chiến đấu tuần tra biên giới giáp với Ukraine nhằm ngăn chặn máy bay lạ xâm nhập biên giới nước này.
Tuy nhiên, các hệ thống phòng không của Ukraine đã nhầm MiG-21 của không quân Romania với máy bay đối phương và nổ súng vào nó mà không cảnh báo trước.
Trang tin MailBD đưa tin, ở Romania, họ nói rằng máy bay MiG-21 của lực lượng không quân quốc gia đã bị tên lửa của lực lượng phòng quân Ukraine bắn hạ.
Có lẽ đó là tên lửa của tổ hợp phòng không tầm xa S-300PS.
Trước đó, truyền thông Ukraine cho rằng tiêm kích MiG-21 Lancer của không quân Romania bị rơi do lỗi kỹ thuật hoặc do bị chế áp điện tử.
Chiếc MiG-21 của không quân Romania đã biến mất khỏi màn hình radar mặt đất khi bay trên Biển Đen.
Một trực thăng cứu hộ đã được cử đến để tìm kiếm chiếc máy bay và phi công chiếc MiG-21.
Kết quả là chiếc trực thăng cứu hộ này cũng bị rơi, sự việc đã được không quân Romania xác nhận.
Như được thông báo chính thức tại Bucharest, trực thăng cứu hộ IAR 300.
Đã được điều ngay bay trong đêm để tìm kiếm chiếc MiG-21 Lancer khi bị mất liên lạc vô tuyến.
Phi công trực thăng đã thông báo thời tiết xấu và được lệnh quay lại trở lại căn cứ.
Nhưng không kịp, khi rơi, chiếc trực thăng có 5 người.
Cũng theo nguồn tin của báo chí Romania đưa tin, trước đó, chiếc máy bay chiến đấu MiG-21 Lancer.
Của không quân nước này đã hộ tống chiếc Su-27 của Ukraine.
Hạ cánh xuống lãnh thổ Romania khi xung đột Nga-Ukraine mới bùng nổ.
Còn cách đây vài giờ trên mạng xã hội.
Một người dân Ukraine thông báo.
Họ đã tìm thấy mảnh vỡ của một chiếc máy bay trinh sát không người lái Tu-141.
Rất có thể đã bị lực lượng phòng quân bắn hạ.
Điều này được chứng minh bằng cách mảnh vỡ của máy bay không người lái Tu-141 được phát hiện.
Đặc biệt là phần đuôi dài của chiếc UAV này.
Có thể khẳng định đó là phần đuôi của chiếc UAV Tu.
Trong bức ảnh người dân chụp lại và đưa lên mạng xã hội.
Người xem có thể thấy cư dân địa phương đang vận chuyển phần đuôi của máy bay trinh sát không người lái Tu-141.
Tu-141 Street là một loại máy bay không người lái trinh sát của Liên Xô.
Trang bị cho Hồng quân và các nước đồng minh của Liên Xô trong thập niên 1970 và 1980.
Sử dụng động cơ phản lực cánh quạt và có thể đạt tốc độ tối đa lên tới 1.100 km trên giờ.
Chiếc máy bay không người lái Tu-141 Strizh đã bị hư hại nghiêm trọng.
Tuy nhiên, không có dấu hiệu nhận dạng nào trên thân máy bay.
Điều này khiến người ta không thể xác định được nó thuộc về phe nào.
Các thông tin ban đầu cho biết.
Chiếc máy bay không người lái Tu-141 Strizh bị bắn rơi trên khu vực Vinnytsia.
Nhưng hiện tại vẫn chưa rõ hoàn cảnh thực sự về việc nó bị bắn rơi.
Trước đây và cho đến nay, chiếc máy bay Tu-141 được sử dụng làm mục tiêu giả định.
Và phương tiện trinh sát của cả quân đội Nga và Ukraine.
Ba Lan có bao nhiêu tiêm kích MiG-29 để chuyển cho Mỹ?
Reuters đưa tin, trong một tuyên bố ngày 8 tháng 3, Bộ Ngoại giao Ba Lan khẳng định.
Sẵn sàng chuyển giao toàn bộ phi đội tiêm kích MiG-29 của nước này cho Mỹ.
Dựa trên đề xuất của Washington về việc viện trợ chiến đấu cơ cho Ukraine.
Ba Lan sẵn sàng giao các máy bay MiG-29 của mình đến căn cứ không quân Ramstein của Đức.
Cung cấp cho Mỹ miễn phí và ngay lập tức, tuyên bố của phía Ba Lan nhấn mạnh.
Theo The France 24, Ba Lan hiện là thành viên NATO duy nhất.
Vẫn duy trì số lượng đáng kể các dòng máy bay chiến đấu do Liên Xô chế tạo.
Chỉ tính riêng tiêm kích MiG-29 đã 23 chiếc và phần lớn đều đang hoạt động.
Không quân Ba Lan hiện đang sở hữu hai phiên bản MiG-29 là MiG-29A.
Và MiG-29UB. Tất cả chúng đều được nâng cấp lên chuẩn NATO từ năm 2009.
Nhằm tương thích với các hoạt động không quân chung giữa các nước đồng minh.
Gói nâng cấp MiG-29 của Ba Lan chủ yếu tập trung vào việc hiện đại hóa trang thiết bị hàng không.
Như hệ thống nhận diện địch ta, hệ thống thông tin liên lạc, hệ thống radar.
Cụm màn hình LCD hiển thị thông số máy bay trong buồng lái, mũ máy bay của phi công.
Và hệ thống định vị cho phép chúng có thể di chuyển trong không phận dân dụng.
Giữa các nước thuộc Liên minh châu Âu.
Nhờ có gói nâng cấp này, phi đội MiG-29 của Ba Lan có thêm ít nhất 4.000 giờ bay.
Sau vài thập kỷ phục vụ và chúng đủ khả năng hoạt động đến năm 2029 trước khi nghỉ hưu.
Nhìn chung, khả năng chiến đấu của MiG-29 Ba Lan không quá nổi bật.
Nhưng chúng vẫn có thể giúp không quân Ukraine bù đắp một phần nào đó tổn thất lực lượng.
Sau đòn tấn công phủ đầu của Nga.
Hiện chưa rõ Warsaw sẵn sàng chuyển giao cho Mỹ bao nhiêu chiếc MiG-29.
Và cách thực hiện việc này sẽ diễn ra như thế nào.
Một vấn đề nữa là những chiếc MiG-29 của Ba Lan.
Sau khi nâng cấp lên chuẩn NATO sẽ có chút khác biệt so với phiên bản MiG-29 của Liên Xô.
Vì vậy, phi công Ukraine khó có thể làm chủ được máy bay mới trong thời gian ngắn.
Các nước NATO bất đồng viện trợ vũ khí cho Ukraine.
Tuyên bố trên của Ba Lan được đưa ra ngay sau khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết.
Đã thảo luận với Warsaw về kế hoạch viện trợ chiến đấu cơ MiG-29 cho Ukraine.
Ông Blinken còn cho rằng Washington đang tích cực xem xét khả năng cung cấp máy bay quân sự cho Ba Lan.
Nếu Warsaw đồng ý phương án điều chiến đấu cơ sang.
Ukraine. Cụ thể, Mỹ sẵn sàng tặng cho Ba Lan các chiến đấu cơ F-16 hiện đại hơn.
Để nếu Warsaw đồng ý chuyển số MiG-29 hiện có cho Ukraine.
Điều kiện của Mỹ thì đã quá rõ ràng, nhưng Ba Lan lại không muốn làm như vậy.
Và đưa ra một số phương án khác.
Bởi Warsaw hiểu rõ nếu chuyển trực tiếp MiG-29 cho Ukraine thì cũng đồng nghĩa gây chiến với Nga.
Mặt khác, việc mất đi cùng lúc 23 chiến đấu cơ cũng sẽ làm suy yếu đáng kể lực lượng không quân của Ba Lan.
Vào thời điểm hiện tại.
Warsaw sẽ rơi vào thế bị động nếu không có bước đi phù hợp.
Do đó, Ba Lan đã đề xuất chuyển những chiếc MiG-29 đến Đức.
Sau đó Mỹ có thể làm bất cứ điều gì họ muốn, kể cả trao số máy bay này cho Ukraine.
Warsaw cũng kêu gọi các nước NATO khác cũng nên làm điều tương tự.
Theo hãng tin AP, Lầu Năm Góc ngay sau đó đã từ chối đề xuất của Ba Lan.
Về việc chuyển MiG-29 sang Đức thay vì đến Ukraine như kế hoạch ban đầu.
Và cho rằng kế hoạch này không phù hợp.
Phải nói thêm rằng, một máy bay xuất phát từ một căn cứ quân sự của Mỹ hoặc NATO.
Trước khi bay vào không phận của Ukraine.
Cũng sẽ rơi vào một cuộc xung đột trực tiếp với Nga.
Việc Mỹ và các đồng minh NATO tiếp tục dùng rằng trong kế hoạch chuyển chiến đấu cơ cho Ukraine.
Một lần nữa cho thấy sự bất đồng của liên minh quân sự này đối với mục tiêu vừa hỗ trợ Ukraine.
Vừa tránh bị kéo vào xung đột trực tiếp với Nga.
Khi được hỏi về đề xuất của Ba Lan, người phát ngôn Lầu Năm Góc John Kirby nói.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tham vấn với Ba Lan và các nước đồng minh NATO khác của chúng tôi về vấn đề này.
Tuy nhiên, chúng tôi không cho rằng đề xuất của Ba Lan là một phương án phù hợp.
Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland cũng mô tả thông báo của Ba Lan là một động thái bất ngờ.
Việc này không được tham vấn trước với Mỹ, bà Nuland nói.
Bằng cách giao các máy bay cho Mỹ, Ba Lan hy vọng sẽ giảm thiểu nguy cơ bị Nga trả đũa trực tiếp, tờ Guardian bình luận.
Theo tờ báo Anh, lập luận của Ba Lan là khi các máy bay được giao cho các phi công Ukraine.
Họ sẽ cất cánh từ một căn cứ không quân ở Đức như tài sản của Mỹ.
Về phía Bộ Quốc phòng Nga, dù không đề cập trực tiếp nhưng cũng từng cảnh cáo rằng.
Bất kỳ quốc gia nào cung cấp căn cứ quân sự hay sân bay cho các máy bay chiến đấu của Ukraine.
Được sử dụng để tấn công Nga sẽ bị coi là có liên quan đến cuộc xung đột.
Cận cảnh đoàn tàu bọc thép Nga xuất hiện ở Ukraine.
Một đoàn tàu bọc thép của Nga vừa được phát hiện hoạt động ở miền nam Ukraine.
Giữa lúc Moscow đang tiến hành chiến dịch quân sự quy mô lớn ở quốc gia láng giềng.
Đài truyền hình nhà nước Nga Zvezda cho biết.
Con tàu được sử dụng để chuyên chở người nước ngoài muốn sơ tán khỏi Ukraine.
Theo tin tức từ Riti, phương tiện đặc biệt này đã đưa khoảng 248 người nước ngoài.
Khỏi thành phố Kherson của Ukraine tới thị trấn Armiansk thuộc vùng cực bắc bán đảo Crimea.
Đoạn clip được Zvezda đăng tải cho thấy con tàu gồm một đầu máy mềm.
Một toa bọc thép, một bệ bọc mở thép, một toa chống máy bay với nhiều súng AA và một số toa khác.
Một video khác được ghi lại cho thấy đoàn tàu đang di chuyển qua vùng ngoại ô của thành phố Ukraine.
Cảnh tượng hiếm đã thu hút sự tò mò của một số người. Moscow mở chiến dịch quân sự quy mô lớn ở Ukraine.
Từ ngày 24 tháng 2. Tổng thống Vladimir Putin lập luận đây là lựa chọn duy nhất còn lại để bảo vệ các vùng.
Ly khai Donetsk và Lugansk ở phía đông Ukraine khỏi các cuộc tấn công từ quân đội chính phủ.
Hành động của Nga đã khiến nước này chịu một loạt đòn trừng phạt gay gắt chưa từng có từ Mỹ và các đồng minh.
Châu Âu tiếp nhận gần 2 triệu người tị nạn từ Ukraine.
Cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc cho biết 2 triệu người hiện đã rời khỏi Ukraine đi tị nạn.
Ở quốc gia láng giềng kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt.
Ở quốc gia Đông Âu này. Filippo Grandi, người đứng đầu Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, cho biết.
Vào cuối tuần, cuộc khủng hoảng là cuộc khủng hoảng người tị nạn gia tăng nhanh nhất ở châu Âu kể từ Thế chiến thứ hai.
Các số liệu mới nhất cho thấy hơn một nửa, khoảng 1,2 triệu người đã vượt qua biên giới vào Ba Lan.
Chính phủ Ba Lan đã thành lập các trung tâm tiếp nhận và các tổ chức từ thiện đã huy động trong một nỗ lực viện trợ khổng lồ.
Với sự giúp đỡ của khoảng 1,5 triệu người Ukraine hiện đang sinh sống tại quốc gia thành viên EU này.
Chính phủ Ba Lan hôm thứ Hai đã đề xuất một luật tạo điều kiện thuận lợi hơn cho những người tị nạn Ukraine ở.
Ở lại bằng cách cho phép người Ukraine ở lại Ba Lan trong 18 tháng và gia hạn giấy phép cho họ thêm 18 tháng.
Người Ukraine cũng sẽ được làm việc và tiếp cận cả dịch vụ chăm sóc sức khỏe và trường học ở Ba Lan.
Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, khoảng 119.384 người tị nạn hiện đang ở Hungary.
Trong số những người đã chạy khỏi Ukraine.
Nước này có 5 cửa khẩu biên giới với Ukraine.
Và một số thị trấn biên giới, bao gồm cả Johanny, đã biến các tòa nhà công cộng thành trung tâm cứu trợ.
Nơi thường dân Hungary cung cấp thực phẩm hoặc hỗ trợ cho những người tị nạn.
Có đường biên giới ngắn nhất với Ukraine, Slovenia đang tiếp nhận khoảng 140.745 người tị nạn Ukraine.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn cho biết số người tị nạn đã vượt qua biên giới dài nhất của Ukraine để sang Nga là 99.
Trước đó, 69.000 người đã chuyển đến Nga từ các khu vực ly khai ở miền đông Donetsk.
và Luhan từ ngày 18 đến 23 tháng 2.
Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, nhiều người tị nạn đang tiếp tục đến Romania hoặc Hungary.
Thường là để đoàn tụ với gia đình.
Theo số liệu mới nhất tính đến cuối ngày 6 tháng 3, khoảng 82.062 người tị nạn từ Ukraine đang ở Romania.
Hai trại tị nạn đã được thiết lập, một ở Segitu Mamatia và một ở Siret.
Khoảng 453 người tị nạn đã đến Belarus, theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn.
Thủ tướng Moldova.
Natalie Gadilita cho biết, Moldova là quốc gia nghèo nhất châu Âu.
Hiện có tỷ lệ người tị nạn lớn nhất so với bất kỳ quốc gia nào.
Và đang phải vật lộn để đối phó với cuộc khủng hoảng của người tị nạn từ Ukraine.
Bà Garilita nói với Euronews hôm thứ Hai rằng trong số 250.000 người Ukraine đã vượt biên từ cuối tháng 2.
Người vẫn còn ở Moldova, trong khi hàng nghìn người khác đã đi qua quốc gia không thuộc EU này.
Trên đường đến các quốc gia khác.
Tất nhiên, Moldova cũng là quốc gia có nguồn lực hạn chế nhất.
Và chúng tôi chắc chắn cần hỗ trợ tài chính và hỗ trợ nhân đạo để có thể hỗ trợ dòng người tị nạn này.
Bà nói và gọi tình hình là một cuộc khủng hoảng nhân đạo lớn.
Chuyến bay thứ hai đã cất cánh đi đón công dân Việt Nam tại Ba Lan.
Sáng sớm nay, chuyến bay của hãng hàng không Bamboo Airways đã cất cánh tại sân bay Nội Bài đến Ba Lan.
Để sơ tán công dân Việt Nam tại Ukraine về nước.
Đúng 1 giờ 55 phút sáng ngày 9 tháng 3, máy bay Boeing 7879 Dreamliner của Bamboo Airways.
Sẽ cất cánh từ sân bay Nội Bài.
Bay thẳng sang Warsaw, Ba Lan và hạ cánh lúc 9 giờ ngày 9 tháng 3 theo giờ địa phương.
Để đón gần 300 công dân Việt Nam tại Ukraine về nước.
Dự kiến, 5 giờ 15 sáng ngày 10 tháng 3 theo giờ địa phương, máy bay sẽ hạ cánh tại Hà Nội.
Sau khi đến Ba Lan, máy bay sẽ dừng tại sân bay Warsaw trong khoảng 3 tiếng để đón công dân.
Cũng như kiểm tra kỹ thuật và tiếp nhận nhiên liệu trước khi thực hiện chuyến bay QH 9066.
Đưa công dân Việt Nam tại Ukraine về nước.
Để thực hiện chuyến bay ý nghĩa này.
Bamboo Airways sẽ sắp xếp tổ bay gồm 26 thành viên, bao gồm 6 phi công, 16 tiếp viên.
Hai nhân viên kỹ thuật, hai nhân viên mặt đất.
Toàn bộ tổ bay đều là những nhân sự dày dặn kinh nghiệm, đã tham gia nhiều chuyến bay dài xuyên lục địa trước đây.
Chuyến bay kết nối Việt Nam Ba Lan với hành trình bay qua không phận 18 quốc gia.
Bamboo Airways sử dụng dòng tàu bay thân rộng, có tầm bay lớn nhất hiện nay của hãng là Boeing 787-9 Dreamliner.
Trước giờ bay, bộ phận kỹ thuật tiếp tục tiến hành kiểm tra kỹ lưỡng.
Đảm bảo công tác vận hành an toàn tối đa.
Bên cạnh đó, hãng bay cũng chuẩn bị các dịch vụ trên không để phục vụ hai suất ăn với định lượng gia tăng.
và nước uống cho hành khách, giúp đảm bảo sức khỏe tối đa cho bà con kiều bào trong hành trình bay hồi hương.
Bamboo Airways sẽ tiến hành phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế đáp ứng các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo sức khỏe hành khách trên chuyến bay.
Để đảm bảo an toàn chống dịch trước, trong và sau chuyến bay.
Hãng cũng chủ động chuẩn bị khẩu trang và tuyên truyền hành khách nghiêm túc thực hiện 5K.
Trước đó, lãnh đạo Bamboo Airways cho biết sẵn sàng thực hiện chuyến bay theo lịch bay đề nghị của Bộ Ngoại giao nếu có.
Và sẵn sàng các phương án bổ sung chuyến bay để đón công dân từ Ukraine về nước.
Theo yêu cầu của Chính phủ và Bộ Ngoại giao.
Bamboo Airways cũng đã báo cáo Cục Hàng không Việt Nam về phương án khai thác 7 đường bay.
Từ Hà Nội đến Prague, Cộng hòa Séc, Bucharest, Romania, Warsaw, Ba Lan, Budapest, Hungary.
Moscow, Nga, Minsk, Belarus để thực hiện nghĩa vụ bảo hộ công dân Việt Nam và pháp nhân Việt Nam tại Ukraine.
Chiến sự Nga-Ukraine ngày 12, đàm phán vòng 3, Nga tiếp tục pháo kích.
Các thành phố của Ukraine vẫn đang bị bao vây trong lúc phái đoàn đàm phán của Nga và Ukraine gặp nhau.
Tại Belarus để đàm phán về việc hành lang nhân đạo nhằm sơ tán dân thường.
Chiến sự Nga-Ukraine tiếp tục căng thẳng.
Trong ngày thứ 12 kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Phái đoàn đàm phán của Kiev và Moscow đã gặp nhau tại công viên quốc gia Belovezhskaya Pushcha.
Ở biên giới Ba Lan Belarus để tham gia vòng đàm phán thứ ba.
Truyền thông Nga đưa tin vòng đàm phán thứ ba sẽ tập trung vào việc lập hành lang nhân đạo.
Bộ trưởng Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu hôm 7 tháng 3 cũng thông báo Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Và người đồng cấp Ukraine Dmytro Kuleba đã đồng ý gặp nhau tại một diễn đàn ở miền nam Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày.

Đây sẽ là cuộc hội đàm đầu tiên giữa hai nhà ngoại giao trên kể từ khi Nga thực hiện chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Điều kiện để Nga chấm dứt chiến dịch quân sự.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov ngày 7 tháng 3 cho biết Moscow đã thông báo cho Kyiv về những điều Ukraine cần thực hiện.
Nếu đáp ứng đủ, Moscow sẵn sàng ngừng hành động quân sự chỉ trong chốc lát.
Các điều kiện này gồm Ukraine phải ngừng hành động quân sự, thay đổi hiến pháp để trở thành quốc gia trung lập.
Thừa nhận Crimea là lãnh thổ của Nga và công nhận các khu vực ly khai.
Donetsk cùng Luhansk là cộng hòa độc lập.
Bộ Quốc phòng Ukraine xác nhận điệp viên tham gia đàm phán với Nga đã chết.
Theo hãng tin Union, Tổng cục Tình báo thuộc Bộ Quốc phòng Ukraine đã xác nhận rằng một thành viên phái đoàn Ukraine.
Tham gia đàm phán với Nga hôm 28 tháng 2 là ông Denis Kres đã chết trong một nhiệm vụ đặc biệt.
Trên Facebook, cơ quan này xác nhận rằng trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Ba nhân viên của Tổng cục Tình báo đã chết để bảo vệ Ukraine, gồm ông Kni cùng hai người khác là Oleksiy Donia.
Và hành động của họ đã đưa chúng ta đến gần hơn với chiến thắng.
Tổng cục Tình báo chia buồn với người thân của những người đã khuất và gọi họ là những anh hùng.
Theo Union, ông Kiri từng làm phó tổng giám đốc tập đoàn tài chính và công nghiệp SCM của Ukraine.
Từ năm 2006 đến năm 2008, rồi làm việc cho tập đoàn tài chính SLAV AG của Áo.
Ông còn là thành viên ban kiểm soát ngân hàng Ukrsibbank ở Ukraine.
Từ năm 2010 đến năm 2017.
Ông giữ chức vụ phó chủ tịch thứ nhất Hội đồng quản trị Deutsche Bank và quản lý một số quỹ.
Trước đó, đài RT ở Nga dẫn các nguồn tin ở Ukraine cho rằng ông Kiri bị cơ quan mật vụ SBU của Ukraine phát hiện làm gián điệp cho Nga.
Tờ Ukrainska Pravda đưa tin SBU đã nghe lén điện thoại và có các bằng chứng phản quốc của ông Kuril.
Đài Channel 5 của Ukraine cho rằng ông Kuri từng bị SBU điều tra về nghi vấn có mối liên hệ với tình báo Nga ít nhất từ năm 2000.
Nhưng cuộc điều tra bị hủy bỏ vì ông có những mối liên hệ cá nhân trong cơ quan này.
Nga tuyên bố ngừng bắn, mở hành lang nhân đạo.
Cũng trong ngày 7 tháng 3, Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố ngừng bắn và sẽ mở hành lang nhân đạo cho việc sơ tán dân thường khỏi thủ đô Kiev của Ukraine.
Cùng các thành phố Mariupol, Kharkiv và Sumy.
Tuy nhiên, Ukraine đã từ chối những đề xuất này vì các hành lang trên dẫn vào Nga hoặc Belarus, gây nghi ngờ về sự an toàn của các tuyến đường.
Nga vô hiệu hóa sân bay Vinnytsia.
Khuya mùng 6 tháng 3, Nga tăng cường pháo kích ngoại ô Kiev, thành phố Chernihiv ở phía bắc và Mykolaiv ở phía nam và thành phố Kharkiv ở đông bắc Ukraine.
Quân đội Ukraine cũng thông báo đang giao tranh ác liệt với lực lượng Nga ở rìa thành phố Mykolaiv, nằm trên đường tới cảng Odessa lớn nhất của Ukraine.
Nga vô hiệu hóa sân bay ở Ukraine, hạ 13 máy bay trong 2 ngày.
Đài RT ngày 7 tháng 3 dẫn thông tin từ Bộ Quốc phòng Nga cho hay.
Quân đội nước này đã vô hiệu hóa sân bay Vinnytsia ở phía tây Ukraine.
Bằng không kích tầm xa chính xác.
Nga khẳng định chỉ nhằm vào hạ tầng quân sự tại Ukraine trong chiến dịch đang tiếp diễn nhằm phi quân sự hóa ở Ukraine.
Trong khi phía Ukraine cáo buộc Nga gây thương vong và thiệt hại về dân sự.
Theo Thiếu tướng Igor Konashenkov, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga.
Các tiêm kích và hệ thống phòng không Nga còn bắn hạ 3 chiếc Su-27 và 3 máy bay không người lái của Ukraine.
Ông cho biết thêm rằng không quân Ukraine đã mất 13 máy bay trong hai ngày mùng 6.

Như mọi máy bay sẵn sàng chiến đấu của Kiev đã bị phá hủy, ông phát biểu và nói thêm rằng.
Moscow có dữ liệu đáng tin cậy rằng Ukraine di chuyển một số máy bay ra nước ngoài, trong đó có Romania.
Phát ngôn viên này cũng cảnh báo rằng việc máy bay quân sự Ukraine sử dụng hạ tầng nước ngoài.
Để đối phó với các lực lượng Nga sẽ dẫn đến việc những nước đó được xem là có liên quan đến xung đột quân sự giữa Nga và Ukraine.
Trước đó vào ngày 6 tháng 3, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cáo buộc Nga phá hủy sân bay Vinnytsia bằng 8 tên lửa.
Ông tiếp tục kêu gọi phương Tây áp dụng quy luật cấm bay ở Ukraine vì đó là nhiệm vụ nhân đạo.
Nếu các bạn không làm điều đó và không cung cấp máy bay để chúng tôi tự vệ.
Điều đó sẽ chỉ có một ý nghĩa là các bạn cũng muốn thấy chúng tôi bị giết dần, theo Tổng thống Ukraine.
Gửi chiến đấu cơ cho Ukraine, NATO bật đèn xanh, Ba Lan bác bỏ, Nga cảnh báo.
Ngày 6 tháng 3, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết NATO cho phép các thành viên gửi máy bay chiến đấu đến Ukraine.
Trong bối cảnh Mỹ và các đồng minh tiếp tục nỗ lực hỗ trợ Ukraine.
Đương đầu chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại đây.
Ông Brink nói trong chương trình Face Nation, việc đó đã được bật đèn xanh.
Thực tế chúng tôi đã trao đổi với Ba Lan về những gì chúng tôi có thể làm để đáp ứng nhu cầu.
Nếu họ quyết định cung cấp máy bay chiến đấu cho Ukraine.
Một phát ngôn viên Nhà Trắng sau đó cho biết chính phủ Mỹ đang đánh giá khả năng cung cấp máy bay cho Ba Lan.
Để bù lại số chiến đấu cơ mà nước này có thể chuyển cho Ukraine nếu Warsaw quyết định làm như vậy.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều vấn đề cần được giải quyết như cách đưa các máy bay này.
Từ Ba Lan đến Ukraine.
Thông tin trên được đưa ra sau những lời kêu gọi khẩn thiết từ Kiev.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói, nếu không thể, ít nhất là cung cấp máy bay cho chúng tôi để phòng vệ.
Thì chỉ có một kết luận duy nhất, mọi người muốn chúng tôi chết dần.
Đại sứ Ukraine tại Mỹ Oksana Markarova nói, bà hy vọng Ukraine sẽ nhận được máy bay từ Ba Lan càng sớm càng tốt.
Chúng tôi đang hợp tác với Mỹ, đặc biệt là với các bạn bè đồng minh.
Về việc cung cấp ổn định đạn dược và các vũ.
Khí phòng không, chống tăng và máy bay có thể bảo vệ đất nước của chúng tôi một cách hiệu quả.
Nhiều hãng tin đã đưa ra phỏng đoán rằng Ba Lan có thể sẽ chuyển cho Ukraine những máy bay MiG-29 của nước này.
Và sau đó sẽ được Mỹ cung cấp chiến đấu cơ F-16 để bù lại.
MiG-29 là loại tiêm kích thời Liên Xô cũ mà không quân Ukraine đã quen sử dụng.
Tuy nhiên, Ba Lan dường như đã ngay lập tức dội một gáo nước lạnh vào thông tin này.
Trong một dòng đăng trên Twitter hôm 6 tháng 3, tài khoản của phủ thủ tướng Ba Lan nói đây là tin giả.
Và nói rõ rằng, thật không may, các bạn đang lan truyền thông tin không chính xác.
Ba Lan sẽ không gửi chiến đấu cơ của mình cho Ukraine, cũng không cho phép dùng sân bay của mình.
Chúng tôi vẫn hỗ trợ đáng kể trong nhiều lĩnh vực khác.
Cùng ngày 6 tháng 3, Nga cảnh báo các nước láng giềng của Ukraine.
Trong đó có các thành viên NATO Romania về việc hỗ trợ không quân Ukraine.
Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga, Thiếu tướng Igor Konashenkov cảnh báo rằng.
Chúng tôi biết rằng các máy bay chiến đấu Ukraine đang bay đến Romania.
Và các nước láng giềng khác.
Việc sử dụng mạng lưới sân bay của các nước khác làm căn cứ cho máy bay quân sự Ukraine.
Để rồi từ đó bay đi chống lại quân đội Nga.
Có thể được xem là sự can dự của các quốc gia này vào xung đột vũ trang.
Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã yêu cầu lập vùng cấm bay tại đây.
Nhưng đã bị NATO từ chối.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cảnh báo Moscow sẽ xem việc lập vùng cấm bay.
Tại Ukraine là dấu hiệu tham gia xung đột quân sự.
Hiện nay, Mỹ và các đồng minh NATO đã cung cấp khí tài quân sự.
Và hỗ trợ nhân đạo cho Ukraine, áp nhiều lệnh cấm vận lên các ngân hàng.
Tài phiệt và quan chức cấp cao Nga.
Ngoại trưởng Blin cho biết các quốc gia NATO và thành viên G7.
Đang cân nhắc gia tăng sức ép lên Nga qua các lệnh cấm vận mới trong vài ngày tới.